Mâu thuẫn trong lúc uống rượu, Nguyễn Văn Thận chú tại huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước đã dùng dao đâm nạn nhân tử vong.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đã xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Văn Thận tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 20 h ngày 20 tháng 4 năm 2022, trong lúc uống rượu liên hoan giữa hai công nhân Nguyễn Văn Thận và Trần Đình Ngang.
Trần Đình Quang xảy ra mâu thuẫn sô sát nhưng được mọi người can ngăn.
Sau khi về nhà thì do vẫn còn bực tức nên Thận lấy con dao tự chế quay lại tìm Quang đánh trả thù.
Vết dao đâm vào vùng bụng đã khiến anh Quang tử vong.
Sau khi xem xét các tình tiết tại phiên tòa, hội đồng xét xử nhận thấy bị cáo có nhiều tình tiết giảm nhẹ nên tuyên phạt Nguyễn Văn Thận 8 năm tù về tội giết người.
Đồng thời phải tiếp tục bồi thường cho gia đình bị hại số tiền là 100 triệu đồng. Trước đó bị cáo đã bồi thường 240 triệu đồng.
Thành lập xưởng may quần áo tại Nga, sau đó móc nối đưa lao động Việt Nam sang làm việc, nhưng thu giữ toàn bộ giấy tờ tùy thân để không cho họ về nước.
Đối tượng Phan Công Quốc, trú tại huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bạc Liêu khởi tố bắt tạm giam và khám xét nơi ở để điều tra làm rõ về hành vi cưỡng ép người khác ở lại nước ngoài trái phép.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, vào năm 2007, Quốc xuất cảnh sang Nga theo hình thức đi du lịch rồi ở lại làm thuê cho một xưởng may quần áo ở đây.
Đến năm 2011, Quốc thuê mặt bằng tự mở xưởng may tại Moscow nhưng không đăng ký kinh doanh, sau đó liên hệ với cha mẹ ruột đang ở Việt Nam tìm người đưa sang Nga lao động trong thời gian 3 năm với điều kiện đưa trước cho Quốc 40 triệu đồng để lo chi phí thủ tục xuất cảnh.
Tuy nhiên, khi người lao động đến xưởng may tại Nga, Quốc thu giữ toàn bộ giấy tờ tùy thân và khóa cửa xưởng không cho họ ra ngoài.
Nếu người lao động muốn kết thúc hợp đồng trước thời hạn, phải liên hệ người nhà để chuyển cho Quốc 60 triệu đồng mới được về Việt Nam.
Từ năm 2012 đến 2016, Quốc đã đưa thành công 57.
Công dân Việt Nam ở các tỉnh Bạc Liêu, Sóc Trăng, Cà Mau và Hà Nội sang Nga lao động và cưỡng ép ở lại trái phép.
Khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng chức năng đã thu thập được nhiều bản hợp đồng, thỏa thuận nhận tiền và bản sao các giấy tờ tùy thân của những người đã được Quốc đưa sang Nga lao động.
Vụ án đã được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hậu Giang vừa khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Hoàng Thi, chủ một đại lý bia ở khu vực An Hòa, phường Bình Thạnh, thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang để điều tra hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, vào khoảng tháng 9 năm 2021, Nguyễn Hoàng Thi đưa ra thông tin gian dối.
Một công ty bia có chương trình bán hàng ưu đãi với giá thấp hơn thị trường, nhưng khách hàng phải mua số lượng từ 1.000 thùng hoặc 1.000 két trở lên và phải trả tiền trước.
Bằng thủ đoạn này, đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt của ba khách hàng với tổng số tiền là hơn 1 tỷ đồng để trả nợ và tiêu xài.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hậu Giang thông báo cá nhân hay doanh nghiệp từng bị đối tượng Nguyễn Hoàng Thi lừa đảo thì liên hệ với điều tra viên Nguyễn Bá Phương qua số điện thoại 0939 936 234 để được hướng dẫn.
Bất ngờ kiểm tra một quán cà phê không tên tại số 57/15 đường 14 tháng 9, phường 5, thành phố Vĩnh Long, lực lượng công an vừa bắt quả tang ba đối tượng.

Sau khi xác định được một số điểm phức tạp về ma túy nổi lên tại xã Siêng My, Yên Thắng, Yên Hòa, Lưu Kiền, Xá Lượng.
Hôm qua, lực lượng công an đã phá thành công chuyên án triệt xóa 7 điểm phức tạp về bán lẻ ma túy tại địa bàn huyện Tương Dương, bắt giữ 11 đối tượng về hành vi mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trong đó có 3 đối tượng đã có tiền án về ma túy, thu giữ 250 viên ma túy tổng hợp, 35 gram heroin, 7 súng tự chế, dao các loại và nhiều tăng vật có liên quan khác.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục điều tra, mở rộng chuyên án.
Hoạt động của tội phạm ma túy trên địa bàn tỉnh Ninh Bình tuy không nóng như một số địa phương khác nhưng vẫn tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp có thể gây mất an ninh trật tự tại địa bàn.
Trước thực trạng đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Ninh Bình đã phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng.
Chủ động nắm chắc tình hình, triển khai các biện pháp nghiệp vụ, đồng thời tăng cường công tác tuyên truyền, phòng ngừa đến đông đảo người dân.
Qua đó góp phần đẩy lùi tệ nạn ma túy, giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Đây là tăng vật trong vụ án mà Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Ninh Bình triệt phá vào cuối tháng 10 năm 2022.
Theo báo cáo điều tra, tại xóm 5 xã Tân Thành, huyện Kim Sơn, đối tượng Phan Văn Tuấn sinh năm 1989 ở huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Có hành vi cất giấu trong mũ bảo hiểm đội trên đầu một bánh heroin có khối lượng 237,40 gram và 103,12 gram ma túy đá.
Tuấn khai nhận mua số ma túy trên ở huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La về Ninh Bình tiêu thụ.
Các đối tượng có xu hướng là chuyển từ sử dụng nhóm ma túy truyền thống như là thuốc phiện, heroin sang sử dụng ma túy tổng hợp.
Đặc biệt là cái xu hướng mà sử dụng tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện như là nhà nghỉ, quán bar, karaoke và thường hoạt động vào buổi tối.
Cho nên là cái công tác mà đấu tranh bắt giữ cũng như là củng cố chứng cứ khi đấu tranh với đối tượng thì cực kỳ khó khăn.
Thứ hai nữa là cái quá trình mà đấu tranh với các đối tượng thì các đối tượng thường rất là manh động.
Thứ ba nữa là các đối tượng sử dụng ma túy thì ngày càng trẻ hóa.
Theo thống kê, từ ngày 15 tháng 12 năm 2021 đến ngày 14 tháng 11 năm 2022.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phát hiện và bắt giữ.
Vụ, 37 đối tượng phạm tội về ma túy, thu giữ 1.197 gam heroin, 312 gam ma túy tổng hợp.
Chúng tôi đã chủ động tham mưu cho Đảng ủy, giám đốc công an tỉnh.
Ban hành các kế hoạch để chỉ đạo lực lượng công an cấp huyện.
Cũng như là phòng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy tiến hành đồng bộ các giải pháp.
Trong đó thì chúng tôi tập trung vào công tác phòng ngừa nghiệp vụ cũng như phòng ngừa xã hội.
Nó là đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Về công tác đấu tranh chống tội phạm ma túy, bên cạnh đó chúng tôi tập trung đấu tranh mạnh vào cái số đối tượng.
Mà có nhiều tiền án tiền sự, đối tượng mà mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy trên địa bàn.
Các đối tượng phạm tội về ma túy trên địa bàn chủ yếu là người địa phương, không có nghề nghiệp ổn định.
Vì vậy, lực lượng công an thường xuyên phối hợp với các cơ quan ban ngành và khu dân cư.
Để phổ biến những kiến thức cơ bản về ma túy.
Về sự nguy hiểm của các chất ma túy cũng như tác hại to lớn đối với cộng đồng xã hội. Chúng tôi đẩy mạnh về cái công tác lập hồ sơ quản lý người nghiện cũng như là người sử dụng trái phép chất ma túy theo luật phòng chống tội phạm ma túy. Chúng tôi xác định là cái công tác lập hồ sơ là cũng.
Cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Lai Châu đã áp giải đối tượng về công an tỉnh Lai Châu để xử lý.